Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Bình vừa tạm giữ hình sự đối với Dương Minh Phú.
Sinh năm 1988, trú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, là nhân viên ngân hàng thương mại.
Cổ phần Đầu tư và Phát triển BIDV về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Phú khai nhận lợi dụng sự tin tưởng của người dân về việc làm thủ tục.
Giúp người dân vay vốn ngân hàng, Phú đã lừa nhiều người ký khống và các loại giấy tờ.
Như ủy nhiệm chi, giấy rút tiền mặt và một số hồ sơ có liên quan khác.
Sau khi hoàn thành hồ sơ, Phú đã nâng khống số tiền rồi chuyển cho khách hàng số tiền cần vay.
Số còn lại Phú chiếm đoạt. Tổng số tiền mà đối tượng chiếm đoạt là 15 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được Công an tỉnh Quảng Bình điều tra làm rõ.